Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã đưa ra một thông tin quan trọng về lễ đón bằng của UNESCO.
Ghi danh nghệ thuật bài tròi Trung Bộ Việt Nam vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Theo đó, lễ đón bằng sẽ được tổ chức vào tối mai 5 tháng 5 tại thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định.
Nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam phổ biến ở 9 tỉnh miền Trung, từ Quảng Bình vào đến Khánh Hòa.
Đây là loại hình nghệ thuật đa dạng, kết hợp giữa âm nhạc, thơ ca, diễn xuất, hội họa và văn học.
Với hai hình thức chính là chơi bài chòi và trình diễn bài chòi.
Lễ đón bằng sẽ là dịp để tôn vinh, quảng bá những giá trị đặc sắc của nghệ thuật bài chòi Trung Bộ.
Đến với nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế, đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của các cấp.
Các ngành và nhân dân trong công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc trong thời hội nhập.